Đến hẹn lại lên, Xuân quê hương là chương trình thường niên do Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài.
Bộ Ngoại giao tổ chức, dành cho kiều bào ở khắp nơi trên thế giới trở về quê hương đón Tết Nguyên đán.
Đây là sự kiện được cộng đồng người Việt Nam sinh sống và làm việc ở nước ngoài quan tâm và chờ đón.
Xuân quê hương không chỉ là món quà cho Việt kiều ở khắp nơi trên thế giới vào dịp cuối năm.
Mà còn đáp ứng tâm tư, nguyện vọng được trở về quê hương mỗi dịp Tết đến xuân về của kiều bào trên toàn thế giới.
Phó chủ nhiệm Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, ông Lương Thanh Nghị cho biết.
Chương trình Xuân quê hương 2020 dự kiến có các hoạt động truyền thống như lễ dâng hương báo cáo tổ tiên.
Cầu Quốc Thái Dân An tại khu di tích Đền Đô, tỉnh Bắc Ninh, lễ thả cá chép truyền thống tại khu di tích Đền Đô, tỉnh Bắc Ninh.
Chương trình tham quan di tích di sản văn hóa tại tỉnh Bắc Ninh, lãnh đạo Đảng, Nhà nước gặp mặt kiều bào tiêu biểu.
Và đặc biệt là chương trình giao lưu diễn ra vào tối ngày 18 tháng 1.
Chương trình mà dấu ấn đặc biệt là cái đêm giao lưu văn nghệ giữa kiều bào cũng như là với các văn nghệ sĩ ở trong nước.
Với cái sự tham dự rất là đông đảo của lãnh đạo cấp cao, lãnh đạo của các bộ ban ngành và các địa phương cũng như là đông đảo nhân dân thủ đô.
Qua những cái hoạt động như vậy, chúng tôi hy vọng là sẽ giúp khơi dậy cái lòng tự hào, tự tôn dân tộc.
Cũng như là làm tăng cái xu hướng mà trở về quê hương để đóng góp nhiều hơn cho đất nước.
Trong khuôn khổ chương trình Xuân quê hương 2000.
Các kiều bào sẽ tổ chức các hoạt động bên lề như chương trình triển lãm ảnh với chủ đề.
Trường Sa trong trái tim kiều bào dự kiến diễn ra tại Văn Miếu Quốc Tử Giám từ ngày 15 tới ngày 17 tháng 1 năm 2000.
Hay chương trình gặp gỡ bâng khuâng Trường Sa nhằm giao lưu, chia sẻ, gặp gỡ và hồi tưởng những ký ức tốt đẹp trong chuyến thăm quần đảo Trường Sa, nhà giàn DK1.
Những cái năm đầu khi tổ chức Xuân Quê Hương ấy, thì cái số lượng kiều bào về tham dự chỉ khoảng 200-300 người.
Trong vài năm gần đây thì cái số lượng kiều bào về tham dự rất là đông, khoảng 1.000 kiều bào. Cái.
Điều đó cho thấy là bà con cũng rất là phấn khởi trước những cái thành tựu của đất nước.
Thấy cái vị thế quốc tế của chúng ta ngày càng được tăng cao trên trường quốc tế.
Xuân quê hương là hoạt động nhằm tập hợp, thu hút đông đảo kiều bào từ nhiều nước trên thế giới.
Tạo sự giao lưu, trao đổi, tăng cường tình đoàn kết gắn bó giữa kiều bào các nước với nhau.
Cũng như giữa kiều bào với nhân dân trong nước.
Góp phần triển khai chính sách đại đoàn.
Kết toàn dân tộc của Đảng và Nhà nước.